Nhằm tăng cường công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực nông nghiệp theo hướng nhanh gọn, hiệu quả, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã khai trương cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ.
Cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có địa chỉ https://dvc.mard.gov.vn.
Đến nay, gần 500 dịch vụ công ở mức độ 2 đã được tích hợp lên cổng.
Thủ tục kết nối một cửa quốc gia tại bộ cũng đã được kết nối thành công.
Bộ đã xây dựng cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 cho 8 thủ tục hành chính.
Phát biểu tại buổi lễ, ông Hà Công Tuấn, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định.
Cải cách hành chính là một trong những nội dung được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tập trung thực hiện nhằm giảm bớt chi phí đi lại cho người dân doanh nghiệp.
Bộ sẽ phấn đấu đến hết năm hai nghìn.
Hầu hết các dịch vụ công phổ biến liên quan đến nhiều người dân doanh nghiệp sẽ được cung cấp ở mức độ 3.
Đồng thời cho phép sử dụng thanh toán lệ phí trực tuyến, nhận hồ sơ và trả kết quả trực tuyến hoặc gửi qua mạng ở cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.